Trong bối cảnh giá trung cư tăng cao tại thủ đô Hà Nội là do tình trạng khan hiếm nguồn cung kéo dài trong nhiều năm qua.
Thì phân khúc nhà ở xã hội được coi là cứu tinh thị trường, giúp làm giảm giá trung cư thì lại chậm được triển khai.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng được coi là động lực tháo gỡ cho mục tiêu này thì vẫn còn vướng mắc trên nhiều phương diện.
Năm 2021, nhà nước đưa ra nghị quyết thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Nhưng sau đó, năm 2021 đến 2022 lại không có một giao dịch nào.
Nguyên nhân chậm triển khai nhà ở xã hội được Bộ Xây dựng, các chuyên gia, hiệp hội chỉ ra là chính sách phát triển nhà ở xã hội chưa được sửa đổi kịp thời.
Dẫn đến nhiều hạn chế như thiếu quỹ đất, nguồn vốn tín dụng còn hạn hẹp, thời gian thực hiện kéo dài. Chúng tôi thấy rằng là những cái điều kiện về pháp lý thì cũng còn cần phải có thời gian để tiếp tục giải quyết. Nói ví dụ.
Như là những cái điều kiện khó khăn trong cái công tác đền bù giải phóng mặt bằng này, rồi thủ tục xác định chi phí tiền thuế đất, tiền sử dụng đất.
Thế rồi phê duyệt về thực hiện quy hoạch sử dụng đất.
Cho nên cái việc tiếp cận vốn mặc dù BIDV chủ động nhưng mà cái việc phối hợp để cùng nhau để giải ngân thì nó còn ít.
Bộ Xây dựng cho biết, so với mục tiêu đến năm 2025 xây 1 triệu căn nhà ở xã hội, Hà Nội mới phát triển 1.700 căn, đáp ứng 9% mục tiêu.
Thành phố Hồ Chí Minh đáp ứng 19%.
Với gần 5.000 căn. Những địa phương này cũng đăng ký hoàn thành nhà ở xã hội trong năm 2024 ở mức thấp.
Hà Nội gần 1.200 căn, Thành phố Hồ Chí Minh gần 3.800 căn.
Tôi nghĩ rằng đầu tiên là cái câu chuyện để nhà ở xã hội được thì bây giờ phải khuyến khích và cho các chủ đầu tư họ tham gia nhiều hơn và thấy được cái lợi ích của việc phát triển cái loại hình này.
Vì chắc chắn đây là loại hình có thứ nhất là cái cầu rất cao, thì cũng có nghĩa là chúng ta phải có nhiều ưu đãi hơn để làm sao để họ nhảy vào.
Ngoài cái việc chúng ta tìm cách, ví dụ như là mở rộng đầu tư công.
Để làm sao bắt đầu tạo ra cái, tôi nghĩ là giải pháp cũng rất quan trọng là quy hoạch để làm sao cái việc đi lại nó dễ dàng hơn.
Nhiều những cái khu đô thị mà nó có ví dụ tiện lợi đi từ khu đô thị vào trung tâm Hà Nội mất khoảng độ có 10 15 phút thì người ta sẵn sàng ở thôi.
Bên cạnh các giải pháp khuyến khích nhà đầu tư xây dựng nhà ở xã hội thì cần lưu ý đến nhóm đối tượng thu nhập được mua nhà.
Gói tín dụng 120.000 tỷ là hỗ trợ lãi suất, nên sau một khoảng thời gian nhất định, người mua sẽ phải trả lãi căn hộ theo thị trường thả nổi.
Vì vậy, việc đi đúng phân khúc, xác định đúng giá trị nhà ở để người dân có thể sở hữu nhà ở một cách bền vững là điều hết sức quan trọng trong thực thi và giám sát chính sách.